Còn tại thành phố Đà Nẵng thì sau khi nhậu say thì một bị cáo trú tại xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Đã tông xe thẳng vào chốt kiểm soát dịch COVID-19 và đánh lực lượng công an làm nhiệm vụ tại đây.
Tòa án nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Nguyễn Hoàng Tâm,
Tuổi, 2 năm 6 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào ngày bốn tháng 9, thời điểm Đà Nẵng đang áp dụng phong tỏa cứng.
Để phòng chống dịch covid mười chín, Tâm vẫn đi xe máy đến nhà bạn để nhậu.
Sau đó Tâm điều khiển xe về lại nhà mình thì gặp chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Do say xỉn không làm chủ được tốc độ nên khi bị lực lượng kiểm soát ra hiệu lực dừng xe.
Tâm đã không xử lý được và tông thẳng vào chốt kiểm soát.
Không dừng lại ở đó, Tâm còn chửi bới, thách thức tổ công tác làm nhiệm vụ tại chốt.
Và ngay lập tức đã bị khống chế.
Được biết Tâm từng có một tiền án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vừa ra tù và chưa được xóa án tích lại tiếp tục vi phạm pháp luật.
Tin tức an ninh trật tự, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với một bị cáo là Lò Văn Nuôi, 36 tuổi, trú tại xã Ia Dang, huyện Grong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Ngân Thị Hạnh, là vợ của Nuôi.
Theo cáo trạng, quá trình chung sống cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 17 tháng 10 năm 2020, hai người lại xảy ra cãi nhau nên chị Hạnh đã bỏ về nhà mẹ đẻ ở cùng xã.
5 ngày sau, Nuôi đến yêu cầu vợ quay về nhà nhưng chị Hạnh không đồng ý nên giữa hai người tiếp tục cãi nhau.
Vì bực tức, Nuôi liền vào bếp lấy một con dao chém hai nhát vào đầu và vai đã khiến chị Hạnh ngã xuống đất.
Chị Hạnh được đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 43.
2 ngày sau khi gây án, Nuôi đã ra cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lò Văn Nuôi.
năm năm tù giam về tội giết người.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Công an huyện Bắc Yên.
Cũng vừa bắt hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào chừng 27 tháng 9 tại khu vực bản Pe, xã Song Pe, huyện Bắc Yên.
Lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là Thảo A Phổng sinh năm 1990.
Và Thảo A Sinh sinh năm 1994, cùng chú tại xã Làng Chiếu, huyện Bắc Yên.
Tăng vật thu giữ gồm 1.951 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 200 gram.
Hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Hai đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng người Lào.
Tại khu vực biên giới thuộc địa bàn huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về để bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Thông tin truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa.
Can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Phối hợp với công an huyện Bắc Yên vừa bắt hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 27 tháng 9 tại khu vực Bản Pe, xã Song Pe, huyện Bắc Yên.
Lực lượng công an bắt giữ hai đối tượng là Thảo A Phổng sinh năm 1990 và Thảo A Sinh sinh năm 1994.
Cùng chú tại xã Làng Chiếu, huyện Bắc Yên.
Tăng vật thu giữ gồm 1.951 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng là hơn 200 gram.
Hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Hai đối tượng này khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng người Lào.
Tại khu vực biên giới thuộc địa bàn huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về để bán kiếm lời thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thủy.
Tiên sinh năm 1999, trú tại tỉnh Quảng Trị, tạm trú tại phường Vĩ Dạ, thành phố Huế.
Đã có hành vi lừa bán vaccine covid mười chín để chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Tiên đã đưa ra thông tin giả là Tiên có nhiều mối quan hệ xã hội và có vaccine covid mười chín.
Tiên đặt vấn đề sẽ bán 5 triệu đồng mỗi liều vaccine.
Hai người phụ nữ tại thành phố Huế đã nhiều lần chuyển cho Tiên tổng số tiền hơn 80 triệu đồng.
Sau một thời gian thấy không được tiêm vaccine như Tiên đã hứa.
Cho nên hai người phụ nữ trên đã trình báo với.
Thành phố Huế. Ngay sau đó lực lượng công an đã bắt giữ Tiên.
Tại cơ quan công an, Tiên khai nhận còn chiếm đoạt của một trường hợp khác với số tiền là 5 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cũng đang tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hòn, sinh năm 1953, trú tại xã Lê Chánh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó do người nhà của ông Nguyễn Văn Hòn có tiếp xúc với F1 nên nhà của ông được chính quyền địa phương.
Răng dây phong tỏa để cách ly.
Ông Hòn đã tự ý tháo dây phong tỏa để người nhà đi ra ngoài.
Khi biết sự việc, ông Nguyễn Văn Sớm là trưởng ấp Phú Hữu 2 nhanh chóng đến nhà ông Hòn để kiểm tra.
Thì bất ngờ bị ông Hòn đánh trúng vào mặt.
Sự việc sau đó được trình báo công an xã Lê Chánh.
Khi lực lượng công an đến hiện trường để mời ông Hòn lên cơ quan làm việc.
Thì ông Hòn chẳng những không chấp hành mà còn dùng những lời lẽ thô tục.
Chửi lực lượng làm nhiệm vụ.
Lực lượng công an đã tiến hành khống chế ông Hòn đưa về trụ sở công an để làm việc. Thưa quý vị.
Một điểm tiêm ở phường 16 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện nhóm người cầm phiếu mời tiêm vaccine COVID-19.
Có dấu mộc của phường nhưng không thuộc đối tượng mời tiêm.
Theo đó, quận Gò Vấp phân bổ xuống phường 16 số vaccine 1.000 liều để tiêm cho người dân trên địa bàn.
Ưu tiên tiêm cho những người 50 tuổi trở lên đã tiêm mũi 1 và đã đủ thời gian tiêm mũi 2.
Tuy nhiên, trong quá trình tổ chức.
Tiêm tại sân vận động Đạt Đức trên đường Nguyễn Văn Lượng.
Lực lượng chức năng phát hiện khoảng 16 người cầm phiếu mời đến tiêm nhưng không thuộc đối tượng tiêm.
Lực lượng an ninh tại điểm tiêm mời nhóm người này về công an làm việc.
Qua xác minh ban đầu, trên giấy mời tiêm của nhóm có dấu mộc của Ủy ban nhân dân phường.
16, một này do một cán bộ phường đóng.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Lãnh đạo quận Gò Vấp cho biết, cán bộ công chức của phường có sai phạm dính líu đến đâu.
Thì xử lý theo quy định đến đó.
Hiện nhóm người trong vụ việc đã được giao cho công an quận để xác minh.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine ngừa Covid-19, Công an xã Bình Hưng.
Huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa phát hiện 11 người tạo tin nhắn giả để được tiêm vaccine.
Vì chờ quá lâu.
Công an đã lập biên bản và những người này cũng cam kết không tái phạm.
Chuyển sang một thông tin hy hữu, hai người bỏ lại xe gắn máy rồi nhảy xuống ao.
Khiến cho nhiều người nghi là tự tử nên báo cảnh sát.
Sau đó cả hai bơi vào bờ và về nhà.
Trong khi đội cứu hộ mất nhiều giờ lặn mò.
Tìm kiếm. Vụ việc đã xảy ra vào chiều qua tại tp hcm.
Ngày 28 tháng 9, người dân ấp 3B xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện một xe gắn máy, một đôi dép nữ lạ để trong hẻm nên ra kiểm tra.
Khi đến khu vực ao rộng hơn 3.000 m hai thì mọi người phát hiện thêm mũ bảo hiểm nổi dưới ao.
Nghi ngờ có người tự tử nên người dân trình báo chính quyền.
Cảnh sát sau đó huy động 19 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường mò lặn tìm kiếm.
Sau nhiều giờ lặn tìm trong ao rộng và sâu, các cảnh sát đã dừng cuộc tìm kiếm.
Khi hay tin, hai người bỏ xe máy nhảy xuống ao nghi tự tử đã bơi vào bờ và trở về nhà.
Công an xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh đang xác minh nhân thân lai lịch của hai người này.
Để đưa về trụ sở làm rõ xử lý.
Tiếp tục với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra tại ngã tư phố Cầu Ca, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Khiến một người tử vong.
Theo hình ảnh do camera của một số hộ dân ở khu vực gần đó ghi lại.
Xe tải chở đất mang biển kiểm soát 15C 50348 lưu thông trên quốc lộ 37 hướng Thái Nguyên Bắc Giang.
Trong lúc vào cua gấp đã bị lật.
Cùng lúc đó, xe ô tô con nhãn hiệu Hyundai Tucson màu đen do người đàn ông trú tại tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Lưu thông theo chiều ngược lại, khi đến đoạn đường trên đã bị ô tô tải đè lên.
Hậu quả người đàn ông tử vong tại chỗ, hai xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, các lực lượng chức năng của huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Đã có mặt tại hiện trường để đưa nạn nhân ra ngoài, đồng thời phân luồng tránh ách tắc giao thông.
Cho đến 9 h 30 phút ngày 28 tháng 9, toàn bộ đất bị đổ ra đường và hai xe ô tô đã được di chuyển để.
Để đảm bảo an toàn giao thông và hiện nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ cho biết, vào khoảng 22 h 30 phút tối ngày hôm qua.
Trên địa bàn xã Minh Tân, huyện Cẩm Khê.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, hậu quả đã khiến cho 5 người thiệt mạng và hai người khác bị thương.
Tại km 15 50 đường tỉnh 321C thuộc địa bàn xã Minh Tân, một nhóm thanh niên điều khiển xe máy tốc độ cao.
Đã bất ngờ xảy ra tai nạn liên hoàn.
Vụ tai nạn này đã khiến cho 5 người tử vong, 2 người bị thương nặng, đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Trong số các nạn nhân có 6 người đang là học sinh cấp 2 và cấp 3, có một học sinh mới tốt nghiệp cấp 3.
ngay sau khi nhận được tin
Tin báo của người dân, công an huyện Cẩm Khê đã có mặt bảo vệ hiện trường, tổ chức đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Và phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Phú Thọ tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Củng cố hồ sơ sự việc.
Nguyên nhân ban đầu xác định các nạn nhân điều khiển xe máy với tốc độ cao, không làm chủ được tay lái.
Đã dẫn đến vụ tai nạn này.
Một tài xế xe tải không chấp hành quy định phòng chống dịch COVID-19, lái xe bỏ chạy khoảng 100 cây số.
Và đâm gãy hai rào chắn chốt kiểm soát dịch.
Ngày hôm nay, Công an huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông đã tạm giữ hình sự đối với Lê Thành An.
Sinh năm 1973, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định để làm rõ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 19 tháng 9, tổ công tác phòng chống dịch của huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông phát hiện Lê Thành An.
Điều khiển xe ô tô tải hướng tỉnh Lâm Đồng đến huyện Đắk Long.
Bị yêu cầu dừng xe kiểm tra và khai báo y tế, An đã chống đối thách thức, dừng xe chắn trước barrier.
Tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi không có giấy phép lái xe và hết hạn tem kiểm định.
Đồng thời tạm giữ phương tiện theo quy định.
Không những không chấp hành, đối tượng còn lăng mạ xúc phạm tổ công tác và khóa cửa xe bỏ đi.
Lợi dụng lúc lực lượng chức năng mở barrier cho xe ô tô khác đủ điều kiện phòng chống dịch qua chốt, An đã nổ máy bỏ chạy.
Trong quá trình bỏ chạy, đối tượng còn điều khiển xe ô tô làm hư hỏng một xe máy và đâm gãy barrier các chốt kiểm dịch huyện Đắk Glong và huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã dùng xe đặc trủng truy đuổi và bắt giữ đối tượng ngay sau đó.
Với thủ đoạn gian dối lừa nạn nhân góp tiền mua bán lợn và bò với số lượng lớn bán cho khách, chiếm đoạt tổng số tiền là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Nguyễn Thị Hồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tạo lòng tin, Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc kinh doanh mua bán lợn bò.
Mà dùng hết vào việc chung tiền cho khách thắng số đề, chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân và mua hai căn nhà ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân có nhiều lần giao nhận tiền nhưng không viết giấy ký nhận, chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm thủ tục cấp khống 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi dùng những sổ đỏ này thế chấp ngân hàng và chuyển nhượng cho nhiều người để chiếm đoạt tiền.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Phan Ngọc Phương.
Trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về các hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phương là nhân viên địa chính xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Từ tháng 10 năm 1998 đến năm 2014, lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao trong việc làm thủ tục cấp mới, cấp đổi, cấp chuyển nhượng, cho tặng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Phương đã làm thủ tục cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không thuộc quyền quản lý sử dụng, còn gọi là cấp giấy khống cho Phương và những người thân trong gia đình.
Sau đó Phương sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này để gian dối thế chấp vay vốn ngân hàng, quỹ tín dụng và làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho ba người dân.
Chiếm đoạt số tiền trên 3,1 tỷ đồng. Ngoài ra, Phương còn nhận làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho người dân nhưng không làm thủ tục chuyển nhượng mà làm thủ tục cấp mới, cấp đổi không đúng số thửa đất chuyển nhượng rồi chiếm đoạt số tiền thuế chuyển nhượng.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên vừa làm rõ 4 đối tượng liên quan đến hành vi hủy hoại tài sản và cho vay lãi nặng là Khương Thị Thoan, Bùi Thanh Dương cùng trú tại thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, Nguyễn Văn Nhật, Nguyễn Như Hoàng ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 6 năm 2021, gia đình chị Trần Thị Kim Phương ở phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên nhiều lần bị một số đối tượng ném chất bẩn vào nhà và cố ý hủy hoại tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã xác minh làm rõ, xuất phát từ mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai với gia đình chị Phương, Khương Thị Thoan đã thuê Bùi Thanh Dương uy hiếp gia đình chị Phương.
Dương đã chỉ đạo Nhật và Hoàng nhiều lần tổ chức ném chất bẩn vào nhà và cố ý hủy hoại tài sản của gia đình chị Phương.
Điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên xác định Dương còn có hành vi cho vay lãi nặng.
Bước đầu Dương khai nhận đã cho khoảng 150 người trong và ngoài tỉnh vay tiền và cầm cố tài sản với lãi suất từ

3 tỷ đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.